Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 7 đối tượng đang dùng hai thuyền loại lớn để bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trong lúc tuần tra trên sông Đồng Nai, đoạn thuộc địa phận khu phố 2, phường Bửu Long.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện hai thuyền lớn đang bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông.
Khi phát hiện lực lượng công an, 7 đối tượng trên hai thuyền đã hô hoán, tăng ga bỏ chạy về hướng tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, sau khoảng 30 phút truy đuổi, lực lượng công an đã khống chế được 7 đối tượng cùng tang vật hàng chục mét khối cát vừa được bơm từ lòng sông Đồng Nai lên khoang thuyền.
Kiểm tra trên hai thuyền, lực lượng chức năng ghi nhận một thuyền được trang bị hệ thống máy mã lực lớn, gắn vòi rồng chuyên dụng để bơm hút cát.
Trong khi đó, thuyền còn lại có sức chứa hàng trăm mét khối được các đối tượng dùng để vận chuyển.
Sau khi bắt giữ, công an thành phố Biên Hòa đã đưa các đối tượng về trụ sở lấy lời khai và tạm giữ hai thuyền để phục vụ công tác điều tra.